Sớm thì vẫn có thể xuất hiện sương mù làm giảm tầm nhìn xa. Vì vậy quý vị khi đi ra ngoài đường vào khung giờ này cần mặc đủ ấm và giảm tốc độ để đảm bảo an toàn. Đối với các tỉnh miền Trung.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh thì chủ yếu là khô ráo, trời rét, đêm và sáng sớm có sương mù với nhiệt độ là từ 12 đến 26 độ. Các tỉnh từ Quảng Bình đến khu vực Quảng Ngãi có mưa rào và dông rải rác với mức nhiệt là 15 đến 28 độ, trời lạnh. Phần còn lại thuộc Bình Định cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi, nhiệt độ là 22 đến 30 độ. Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, cả hai khu vực này.